Tối qua ngày 12 tháng 11 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chiêu đãi trọng thể Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Phát biểu tại tiệc chiêu đãi, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ. Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa
Việc củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phù hợp với lợi ích cơ bản lâu dài của nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Sự phát triển ổn định lâu dài và những thành quả trong quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước là yếu tố không thể thiếu đối với sự ổn định và phát triển của mỗi nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Tăng cường tình hữu nghị truyền thống, đi sâu hợp tác thực chất, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai đảng, hai nước không ngừng phát triển ổn định, lành mạnh.
Trong lời đáp, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng hiện nay tình hình khu vực và quốc tế tiếp tục diễn biến phức tạp và sâu sắc, sự nghiệp cải cách mở cửa của Trung Quốc và đổi mới của Việt Nam đều đang đối mặt với thời cơ và thách thức mới.
Hai nước Trung Việt đều kiên trì dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, kiên trì con đường xã hội chủ nghĩa.
Hai bên tăng cường đoàn kết hợp tác cùng mưu cầu phát triển phồn vinh, phù hợp lợi ích căn bản của nhân dân hai nước, cùng có lợi cho hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.
Trung Quốc mong cùng Việt Nam tiếp tục đi theo phương châm láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt và đối tác tốt, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt không ngừng phát triển về phía trước.
Trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tham quan triển lãm ảnh Trung Quốc trong con mắt nhiếp ảnh gia Việt Nam tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội.
Triển lãm ảnh Trung Quốc cho con mắt nhiếp ảnh gia Việt Nam gồm 42 tác phẩm chọn lọc của các nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam sáng tác tại Trung Quốc, trưng bày theo 4 chuyên đề: phong cảnh thiên nhiên, tiếng vọng lịch sử, phát triển đương đại, đời sống nhân văn.
Mỗi bức ảnh là một câu chuyện miêu tả.
Về một Trung Quốc tươi đẹp, giới thiệu với nhân dân Việt Nam phong cảnh thiên nhiên, văn hóa và diện mạo phát triển của xã hội Trung Quốc. Đây là những bức ảnh được các nghệ sĩ nhiếp ảnh sáng tác tại nhiều tỉnh, thành phố của Trung Quốc như Bắc Kinh, Thiên Tân, Nội Mông, Thượng Hải, Chiết Giang, Thiểm Tây.
Đây là một trong những hoạt động góp phần thúc đẩy tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước.